Đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng Ban Đối ngoại Trung ương đã tham dự hội nghị bàn tròn chính đảng quốc tế trực tuyến với chủ đề.
Hợp tác an ninh trong giai đoạn đại dịch COVID-19 do ngài Medvedev, Chủ tịch Đảng nước Nga Thống nhất, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Quốc gia Liên bang Nga chủ trì.
Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo các đảng cầm quyền và đảng tham chính của một số nước gồm Trung Quốc, Nhật Bản, Đức, Cộng hòa Síp, Kazakhstan, Thổ Nhĩ Kỳ, Ukraine, Serbia, Tây Ban Nha và Việt Nam.
Tại hội nghị, đồng chí Hoàng Bình Quân đã chia sẻ thông tin kinh nghiệm thành công bước đầu của Việt Nam trong phòng chống dịch COVID-19.
Cũng như giải quyết những vấn đề do đại dịch gây ra, khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, sự điều hành quyết liệt của chính phủ, sự tin tưởng và đồng lòng của người dân trong phòng chống đại dịch.
Đồng chí Hoàng Bình Quân đã nêu các đề xuất tăng cường phối hợp về chính sách chia sẻ thông tin, kinh nghiệm, kết quả nghiên cứu một cách kịp thời, thường xuyên.
Phát biểu kết luận hội nghị, ngài Medvedev khẳng định sự cần thiết của hợp tác giữa các chính đảng và các quốc gia nhằm đối phó với những vấn đề an ninh toàn cầu trong bối cảnh đại dịch COVID-19 còn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Chủ tọa hội nghị cũng đánh giá cao kết quả phòng chống COVID-19 của Việt Nam cũng như quan điểm của Đảng và Chính phủ Việt Nam trong việc lấy người dân là ưu tiên hàng đầu.